Tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã tổ chức hội nghị sơ kết và gặp mặt điển hình tiên tiến.
Thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019.
Trong thời gian qua, lực lượng biên phòng, quân sự, công an tỉnh Đắk Nông đã thường xuyên phối hợp.
Thực hiện có hiệu quả trong giải quyết các vấn đề bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn biên giới.
Qua hơn 10 năm thực hiện phương án bảo vệ tuyến biên giới trọng điểm.
Bộ đội biên phòng đã bắt xử lý 13 vụ với 64 đối tượng liên quan đến vượt biên, xâm nhập, kích động vượt biên.
Từ năm 2009 đến nay, bằng nguồn vốn của trung ương và địa phương.
Tỉnh Đắk Nông đã đầu tư 36 công trình phát triển kinh tế xã hội, kết hợp bảo đảm quốc phòng an ninh.
Ở khu vực biên giới với tổng kinh phí hơn 393 tỷ đồng, xây dựng nhiều nhà cho người nghèo.
Trao tặng 100 con bò giống cho các hộ dân phát triển sản xuất.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tặng bằng khen cho 7 tập thể, 11 cá nhân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông tặng giấy khen cho 17 tập thể, 25 cá nhân.
Là những điển hình tiên tiến trong thực hiện ngày biên phòng toàn dân giai đoạn hai nghìn mười chín.